Kỳ họp lần thứ 41 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào do Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Và Thủ tướng Chính phủ Lào Thông Lun Sisulit đồng chủ trì diễn ra vào sáng nay đã kết thúc thành công.
Và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Kỳ họp đã thống nhất phương hướng hợp tác giữa hai nước trong năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó tập trung tiếp tục tăng cường các trụ cột hợp tác về chính trị, đối ngoại, quốc phòng an ninh.
Tăng cường trao đổi kinh nghiệm xây dựng chính sách ổn định kinh tế vĩ mô, phát triển bền vững.
Tại kỳ họp, hai bên đã bày tỏ hài lòng trước các kết quả triển khai chương trình hợp tác giữa hai chính phủ.
Năm 2018 trên tất cả các lĩnh vực.
Theo đó, quan hệ chính trị đối ngoại ngày càng gắn bó tin cậy.
Hợp tác quốc phòng an ninh ngày càng chặt chẽ, góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Quốc phòng an ninh, trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Hợp tác kinh tế có nhiều tiến triển tích cực.
Hơn 400 dự án của doanh nghiệp Việt Nam.
Với tổng vốn đăng ký khoảng 4,1.
Tỷ đô la Mỹ, tiếp tục đóng góp cho ngân sách và phát triển kinh tế xã hội của Lào.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm 2018 đạt trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Hai bên cũng nhất trí cao về phương hướng hợp tác năm hai nghìn hai mươi.
Phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương năm 2019 tăng ít nhất 10%.
Tiếp tục ưu tiên và thúc đẩy việc nâng cao chất lượng hợp tác giáo dục.
Đào tạo và phát triển nguồn nhân lực.
Trong đó có việc thí điểm đưa các nội dung công trình lịch sử quan hệ đặc biệt.
Việt Nam Lào vào giảng dạy tại các trường học hai nước.
Tăng cường tính kết nối, bổ trợ giữa hai nền kinh tế.
Đặc biệt trong lĩnh vực giao thông và năng lượng.
Hợp tác quản lý sử dụng bền vững nguồn nước và các nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Mở rộng hợp tác đào tạo nguồn nhân lực.
Thúc đẩy các bộ, các ngành, các địa phương và mọi người dân hai nước.
Mở rộng quan hệ, kết nối hợp tác, hỗ trợ lẫn nhau.
Hai chính phủ tiếp tục nỗ lực.
Tạo mọi thuận lợi tối đa cho các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư sản xuất.
Kinh doanh hiệu quả tại thị trường Lào và thị trường của Việt Nam khi Lào đầu tư.
Trên tinh thần tin cậy đặc biệt.
Hai bên nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Cùng nỗ lực làm sâu sắc hơn tiến trình hợp tác.
Liên kết của cộng đồng ASEAN.
Tăng cường đoàn kết, vai trò trung tâm và tiếng nói chung của ASEAN.
Trên các vấn đề chiến lược của khu vực.
Trong đó có vấn đề Biển Đông.
Nhất trí hợp tác quản lý, sử dụng hiệu quả bền vững nguồn nước sông Mekong.
Lào khẳng định ủng hộ Việt Nam.
Ứng cử làm Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Hai bên tăng cường trao đổi kinh nghiệm về chính sách ổn định kinh tế vĩ mô.
Phát triển bền vững, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho các nhà đầu tư của Việt Nam sang Lào.
Và các nhà đầu tư của Lào sang Việt Nam.
Trong quá trình tìm kiếm cơ hội đầu tư và triển khai dự án tại mỗi bên.
Ưu tiên các dự án dọc biên giới cho các doanh nghiệp hai nước.
Có chính sách hỗ trợ thiết thực trên tinh thần quan hệ đặc biệt giữa hai nước.
Đối với các doanh nghiệp đang tạm thời gặp khó khăn.
Tại kỳ họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Lào Thông Lun Sisulit.
Đã chứng kiến lễ ký và trao 6 văn kiện hợp tác.
Gồm thỏa thuận về kế hoạch hợp tác giữa chính phủ Việt Nam và chính phủ Lào năm 2019.
Biên bản kỳ họp lần thứ 41 Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác song phương.
Giữa chính phủ Việt Nam và chính phủ Lào.
Thỏa thuận tài trợ 300 tấn hạt giống lúa của chính phủ Việt Nam cho chính phủ Lào.
Thỏa thuận về kế hoạch hợp tác giáo dục năm 2019 giữa Bộ Giáo dục và Đào tạo Việt Nam.
Và Bộ Giáo dục và Thể thao Lào.
Biên bản bàn giao tiếp nhận dự án đài phát thanh phát hình tại tỉnh Savannakhet, Lào.
Biên bản bàn giao tiếp nhận dự án khoa tiếng Việt tại Đại học Suphanovong.
Và Đại học Champasak.
Ký túc xá lưu học sinh nước ngoài tại Đại học Quốc gia Lào.
Và trường Trung học phổ thông Hữu nghị Lào Việt Nam giai đoạn 2.